Chập trùng núi cao, biên giới hay đảo xa, nhanh bước ngại ngần chi, lên ngàn hay xuống gành. Chập trùng.
chập chỗ núi cao biển rơi hay đào xa nhanh bước ngay ngần chi lên ngàn hay xuống ngành
Ước ngờ. Ôi người chiến sĩ khoa, không ngại vượt gian khó, mưa bão hay giông tố.
Chiến sĩ quân dân y, dâng hiến tuổi thanh xuân, góp xây dựng Tổ quốc.
Màu áo blue tinh khôi, đâu cần ta đi tới, ngôi sao vàng.
Lấp lánh sắc son tình quân dân.